các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cả hai nảy sinh cự cãi. Trong lúc giằng co, Triều đi đến quầy nước lấy một cây inox dài khoảng 25 cm đâm vào ngực Phương.
Sau khi gây án, Triều được gia đình đưa đến cơ quan công an đầu thú. Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Văn Triều 8 năm tù giam.